Tới các cơ quan tài chính, các đơn vị kho bạc nhà nước và các đơn vị thụ hưởng ngân sách nhà nước. Tiếp đến là tỷ giá đồng Việt Nam với các ngoại tệ khác.
1 euro bằng 23.328 đồng, 1 bảng Anh bằng 27.182 đồng, 1 yên Nhật bằng 190 đồng, 1 nhân dân tệ bằng 3.187 đồng, 1 đô la Hồng Kông bằng 2.854 đồng.
Tỷ giá hạch toán trên được áp dụng trong các nghiệp vụ quy đổi và hạch toán thu, chi ngân sách nhà nước bằng ngoại tệ, kể cả các khoản thu hiện vật có gốc bằng ngoại tệ, quy đổi và hạch toán sổ sách kế toán của kho bạc nhà nước.